Tổng thư ký Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, Phó trưởng ban chỉ đạo làm trưởng đoàn đã có buổi làm việc tại tỉnh Yên Bái. Tại buổi làm việc, các thành viên Ban Chỉ đạo Trung ương quan tâm đề nghị tỉnh Yên Bái làm rõ thêm một số vấn đề, vai trò của cấp ủy Đảng, chính quyền trong công tác tổ chức quán triệt, triển khai thực hiện kết luận 62 của Bộ Chính trị.
Đồng thời mong muốn địa phương chia sẻ những bài học kinh nghiệm trong việc tuyên truyền, vận động và triển khai thực hiện các chính sách đối với đồng bào dân tộc.
Tôn giáo. Phát biểu tại buổi làm việc, đoàn công tác của Ban chỉ đạo cũng ghi nhận và đánh giá cao cấp ủy chính quyền tỉnh Yên Bái đã triển khai thực hiện nghiêm túc kết luận 62 của Bộ Chính trị.
Đã thực sự mang lại hiệu quả, chất lượng hoạt động của Mặt trận Tổ quốc và các tổ chức đoàn thể chính trị xã hội đã có nhiều đổi mới nội dung, phương thức hoạt động, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong thời kỳ mới.
Qua cuộc kiểm tra này, đoàn sẽ tiếp thu và ghi nhận những ý kiến, kiến nghị của địa phương, đồng thời sẽ rút ra được những bài học kinh nghiệm, cách làm hay.
Sáng tạo và hiệu quả ở cơ sở, để từ đó tham mưu cho Bộ Chính trị tổng kết đánh giá sâu sắc kết quả 10 năm thực hiện kết luận số 62 của Bộ Chính trị trong thời gian tới.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình đã chỉ đạo Bộ Công an tập trung xây dựng cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư để đưa vào vận hành khai thác trong năm 2020.
Bảo đảm an toàn an ninh thông tin, bí mật nhà nước, bí mật cá nhân.
Hiện nay, việc thu thập thông tin dân cư.
Đã đạt khoảng 86.
Tuy nhiên, một số nhiệm vụ, nhất là việc xây dựng cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Chưa bảo đảm tiến độ do chờ phân bổ nguồn vốn.
Việc thu thập thông tin dân cư cũng chưa hoàn thành.
Phó Thủ tướng yêu cầu các bộ ngành địa phương phối hợp chặt chẽ với Bộ Công an.
Trong việc phát hiện, thu thập thông tin.
Chuẩn hóa và cập nhật kịp thời khi có thay đổi.
Để bảo đảm dữ liệu thông tin dân cư luôn được chính xác.
Trong quá trình thu thập dữ liệu dân cư.
Phải có sự chia sẻ giữa các cơ quan liên quan về kết quả tổng kiểm tra dân số.
Và nhà ở toàn quốc năm 2019, bảo đảm chính xác, không trùng lặp, lãng phí.
Thưa quý vị, Tổng cục Thuế đề xuất áp dụng thí điểm dịch vụ đăng ký thuế điện tử.
Ở mức độ 3, mức độ 4.
Đề xuất này nhằm tháo gỡ vướng mắc về thủ tục hành chính.
Trong quá trình người dân thực hiện giao dịch thuế.
Cụ thể, theo quy định của thông tư số 110 của Bộ Tài chính.
Ba ngày làm việc kể từ ngày cổng thông tin điện tử của Tổng cục Thuế.
Tiếp nhận hồ sơ đăng ký của người nộp thuế.
Cơ quan thuế mới kiểm tra xong và trả thông báo chấp nhận hoặc không chấp nhận.
Tuy nhiên, theo thông tư số 95 của Bộ Tài chính.
Trường hợp hồ sơ hợp lệ, cơ quan thuế giải quyết hồ sơ đăng ký thuế.
Chậm nhất không quá 3 ngày làm việc.
Trường hợp hồ sơ cần bổ sung, cơ quan thuế thông báo cho người nộp thuế.
Điều chỉnh ngay trong ngày làm việc.
Như vậy, quy định giữa thông tư 110 và thông tư 95 chưa thống nhất về cách thức.
Thời gian giải quyết hồ sơ. Tổng cục Thuế cho biết, thông tư 110 đã được sửa đổi theo đúng quy định.
Đồng thời, Tổng cục Thuế đề xuất thí điểm việc tiếp nhận hồ sơ.
Và trả kết quả đăng ký thuế bằng phương thức điện tử mức độ 3 4.
Nhằm nâng cao hiệu quả ứng dụng công nghệ thông tin trong giao dịch.
Rút gọn thời gian cho người dân.
Dự kiến việc thực hiện thí điểm sẽ được áp dụng tại Hải Dương, Đà Nẵng, Khánh Hòa.
Ngày 18 tháng 4 tại thành phố Đà Lạt, Viện Nghiên cứu Lập pháp.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội phối hợp với Quỹ Rosa Luxemburg, Cộng hòa Liên bang Đức.
Tổ chức hội thảo hoàn thiện quy định pháp luật về khám bệnh chữa bệnh ở Việt Nam.
Dự hội thảo có 80 đại biểu Quốc hội khu vực miền Trung Tây Nguyên.
Hội thảo này có ý nghĩa quan trọng giúp các đại biểu Quốc hội hiểu.
Đồng thời nắm bắt được các nội dung mới nhất của dự thảo luật về khám bệnh.
Chữa bệnh và các văn bản liên quan, cũng như lắng nghe được các luồng ý kiến.
Của các chuyên gia, các nhà nghiên cứu trong lĩnh vực chuyên sâu về pháp luật y tế.
Qua đó góp phần nâng cao chất lượng và hoàn thiện các nội dung của dự thảo luật khám bệnh.
Chữa bệnh sửa đổi. Tại hội thảo, các đại biểu Quốc hội, các nhà khoa học.
Nhà nghiên cứu trong lĩnh vực chuyên sâu về pháp luật y tế, đã trình bày tham luận.
Về một số nội dung như phạm vi điều chỉnh của luật khám bệnh chữa bệnh.
Thực tiễn thi hành pháp luật khám bệnh chữa bệnh và các vấn đề đặt ra.
Hoàn thiện pháp luật về khám bệnh chữa bệnh dưới góc độ bảo hiểm y tế.
Quyền của người sử dụng dịch vụ khám bệnh chữa bệnh, thực tiễn công tác khám bệnh.
Chữa bệnh ở Tây Nguyên. Hội thảo diễn ra đến hết ngày 19 tháng 4 năm 2000.
Thưa quý vị và các bạn, với 5 ngày nghỉ liên tiếp, ngày lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 năm nay.
Hứa hẹn sẽ là kỳ nghỉ vàng cho nhiều gia đình.
Trong điều kiện hiện nay vẫn còn nhiều khó khăn do một số biến động kinh tế.
Tuy nhiên, theo số liệu lượt khách tăng lên qua từng năm tại các công ty lữ hành.
Và số liệu từ ngành du lịch Việt Nam thì lại cho thấy nhu cầu của du khách không hề giảm.
Trong khi nhiều lĩnh vực khác thì đang có dấu hiệu chững lại do người tiêu dùng chủ động tiết giảm nhu cầu chi tiêu.
Theo nhận định chung, tình hình thị trường du lịch năm nay vẫn tiếp tục sôi động.
Và có một điều kiện thuận lợi là do người dân đã có kế hoạch du lịch từ rất sớm.
Các tour chọn gói dịp này được nhiều du khách ưu tiên lựa chọn.
Hơn là tự tổ chức.
Theo khảo sát, tại nhiều đơn vị lữ hành uy tín, giá tour lễ 30 tháng 4 và mùa 1 tháng 5 năm nay.
Tùy theo tuyến sẽ có mức tăng nhẹ từ 5 đến 15% so với tour ngày thường.
Giá tour tăng do giá vé máy bay, xe vận chuyển, khách sạn đều tăng.
Tại Viettravel, ngay từ đầu tháng 3, các sản phẩm tour lễ 30 tháng 4 và mùa 1 tháng 5.
Đã được khách lựa chọn rất nhiều.
Các dịch vụ nhà hàng, khách sạn, vận chuyển, công ty đã chuẩn bị từ cuối năm 2018.
Nhất là tour thị trường xa, bảo đảm giữ ổn định chất lượng để đáp ứng nhu cầu của khách.
Dòng tour trong nước dịp lễ năm nay, nổi bật nhất là Bình Liêu, Quảng Ninh, Tà Đùng, Đắk Nông.
Được ngợi ca là Vịnh Hạ Long của Tây Nguyên.
Chuẩn bị cho cái dịp nghỉ lễ này từ giữa năm 2018. Vì vậy cho nên là những cái giá tour của năm nay thì không có cái sự tăng đột biến so với những năm trước. Và bên cạnh đó thì Vietravel cũng đã triển khai rất là nhiều những cái chương trình đi charter bay nguyên chuyến đến Bhutan, Nhật Bản, Hàn Quốc.
Thì với chị trong dịp nghỉ lễ này với cái thời gian là từ 4 đến 6 ngày.
Thì những cái chương trình đó đều được du khách đăng ký rất là nhiều.
Khoảng độ 10 năm trở lại đây, cô toàn đi tour lịch vào cái tour vào cái dịp này.
Năm nào cũng đi nước ngoài vào cái tour này, vào cái dịp này hết.
Bởi vì cái dịp này thì là mấy con cái nó mới được nghỉ nhiều.
Du lịch thì nói chung là tôi không để ý đến cái.
Tour. Và tôi chỉ là đi những cái nơi mà mình chưa đi để khám phá những cái chỗ mình chưa biết.
Do kỳ nghỉ lễ được thông báo sớm, du khách chủ động hơn trong việc lên kế hoạch và đăng ký tour.
Ghi nhận tại các công ty du lịch Hà Nội như công ty cổ phần du lịch Việt.
Cả tour du lịch trong nước và nước ngoài đều thu hút đông khách đặt tour.
Với hành trình từ 4 đến 5 ngày.
Nhiều điểm mới mà hot như là Triều Tiên chẳng hạn thì là đã hết vé từ rất lâu.
Thậm chí hết cả năm.
Còn ở trong nước thì tất cả các vùng nghỉ biển, nghỉ dưỡng nghỉ biển, đặc biệt là nghỉ biển.
Thì cũng sôi động bởi vì cũng đúng cái dịp là coi như vào hè.
Theo đánh giá từ các hãng lữ hành, nhu cầu đi du lịch nước ngoài của người dân trong nước đợt này tăng mạnh.
Chiếm khoảng 60 tổng lượng tour bán ra.
Trong kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùa 1 tháng 5, Sở Du lịch Hà Nội yêu cầu các doanh nghiệp.
Kinh doanh du lịch trên địa bàn thành phố, tăng cường bảo đảm an toàn cho du khách.
Bảo đảm cho du khách có kỳ nghỉ lễ vui tươi, môi trường du lịch văn minh an toàn.
Các sở ban ngành của thành phố Hà Nội sẽ xử lý nghiêm những trường hợp vi phạm giao thông.
Và nạn đầu cơ tăng giá vé xe khách trái quy định nhằm phục vụ nhu cầu đi lại của người dân.
Và bảo đảm trật tự, an toàn giao thông trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5.
Theo đó, liên ngành giao thông vận tải, công an thành phố.
Chỉ đạo lực lượng thanh tra giao thông vận tải, cảnh sát giao thông đường bộ, đường sắt.
Đường thủy và các lực lượng chức năng thành lập các tổ công tác liên ngành lưu động.
Duy trì lực lượng 24 trên 24 giờ để tuần tra kiểm soát, bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Tại các tuyến đường, các khu vực trọng điểm có nguy cơ xảy ra tai nạn giao thông.
Lực lượng chức năng xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm, các hành vi có nguy cơ cao dẫn đến tai nạn.
Giao thông như chạy quá tốc độ quy định, đi vào đường cấm, đường ngược chiều, không đội mũ bảo hiểm.
Lái xe có chất kích thích, ma túy, nồng độ cồn vượt quá quy định, chở khách vượt quá số người quy định.
Đỗ, dừng sai quy định, tình trạng xe dù, bến cóc, phương tiện không bảo đảm tiêu chuẩn kỹ thuật an toàn.
Thưa quý vị, vào khoảng lúc 19 h 45 phút ngày 18 tháng 4, ngôi nhà của ông Hoàng Dự Vi ở số 120.
Đường An Dương Vương, thành phố Huế bất ngờ cháy lớn. Nhận được tin báo.
Lực lượng cứu hỏa nhanh chóng tiếp cận hiện trường và cùng người dân dập lửa.
Đến khoảng 20 giờ 20 phút, đám cháy được khống chế, vụ cháy không có thiệt hại về người.
Tuy nhiên thì nhiều tài sản trong nhà đã bị cháy và hư hỏng nặng. Nguyên nhân vụ cháy đang được.
Lực lượng chức năng tiếp tục làm rõ và được biết đây là vụ cháy thứ hai trong ngày ở thành phố Huế.
Trước đó, tại nhà số 81 đường An Dương Vương cũng đã xảy ra cháy lớn, khiến 3 người thiệt mạng.
Thưa quý vị, dự án nâng cấp mở rộng đường.
Tỉnh Bình Phước, mỗi bên 5 mét, với tổng mức đầu tư là 703 tỷ đồng, được xem là một dự án quan trọng.
Góp phần bảo đảm nhu cầu lưu thông cũng như thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội của tỉnh Bình Phước.
Tuy nhiên, công tác bảo đảm an toàn khi thi công trên tuyến đường này thì cũng cần phải được chú trọng hơn.
Bởi đây là tuyến đường có mật độ phương tiện lưu thông cao, đặc biệt là những giờ cao điểm.
Rất dễ xảy ra tai nạn, đe dọa đến sự an toàn của những người tham gia giao thông.
Đây là hình ảnh đoạn đường DT 741 từ phường Tân Xuân, thành phố Đồng Xoài đến thị trấn Tân Phú.
Huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước đang trong quá trình thi công.
Các đoạn đường bị rào chắn, xe tải, xe ben, xe múc phục vụ dự án ra vào liên tục.
Theo đó, phần di chuyển của các phương tiện cơ giới khác cũng bị thu hẹp lại.
Các quy định về bảo đảm an toàn giao thông vẫn chưa được thực hiện đầy đủ.
Không có đèn tín hiệu cảnh báo ban đêm, cũng như không có người hướng dẫn cảnh giới giao thông.
Rào chắn có nhưng bố trí thưa thớt. Thấy cái cây này coi đâu có thấy cái đồ trắng này đâu có thấy ba cái đèn đốm gì đâu. Cũng sợ lắm, nguy hiểm lắm. Thì nhiều khi dân người ta đi, nói chung là mà tóm tắt là phải có.
Đường như này thì mới được cái đèn mình nháy nháy nháy cho người ta để ta thấy. Buổi tối mà sự quan sát mà không thấy được là nó nguy hiểm lắm. Người lạ đi đường người ta từ xa tới là người ta xử lý không kịp ấy. Thế là cái bảng báo nó không để, thành ra là nó cũng tương đối là nguy hiểm. Do không thực hiện đầy đủ các biện pháp bảo đảm an toàn.
Khiến không ít vụ tai nạn giao thông liên tục xảy ra khi các phương tiện lưu thông qua đoạn đường này.
Trong năm 2018 và 2019, chúng tôi có rất là nhiều văn bản chỉ đạo cho cái chủ đầu tư và đơn vị thi công.
Thực hiện các giải pháp an toàn giao thông. Riêng.
Mới 3 tháng thôi, nay tháng thứ tư thôi, chúng tôi đã có 3 văn bản chỉ đạo rồi về vấn đề công tác an toàn giao thông. Và thường xuyên kiểm tra, nhắc nhở, chấn chỉnh, phối hợp với công an để kiểm tra chấn chỉnh cái vấn đề này. Hiện tại thì chúng tôi đã bắt đơn vị thi công và chủ đầu tư cam kết thực hiện cái giải pháp an toàn giao thông 2 lần và bắt buộc phải lập văn bản xử lý vi phạm hành chính một lần. Trong quá trình thi công các công trình xây dựng, ngoài việc bảo đảm chất lượng, tiến độ, vệ sinh.